Liên quan đến vụ lợi dụng quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích của nhà nước và bắt giữ hoặc giam người trái pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt 5 bị can để điều tra làm rõ.
Năm bị can gồm Dương Khải, Thạch Quý Lầy, Kim Sa Dương, Thạch Chóp và Thạch Nha bị bắt về hành vi bắt giữ hoặc tạm giam người trái pháp luật.
Đây là các đối tượng có hành vi khống chế tổ công tác của UBND huyện Tam Bình, đưa vào tránh điện, khóa cửa không cho ra ngoài.
Hành hung gây thương tích khi tổ công tác đến xác minh vụ việc theo phản ánh trình báo của người dân xảy ra vào ngày 22 tháng 11 năm 2000.
Và hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tam Bình tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
hành hùng gây thương tích khi tổ công tác đến xác minh vụ việc theo phản ánh trình báo của người dân xảy ra vào ngày hai mươi hai tháng mười một năm hai nghìn hai mươi ba